Để sớm tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị.
Ngày hôm nay ba tháng 10 tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương phối hợp cùng các bộ ngành.
Tổ chức diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp bốn.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sự kiện Industry 4.0 Summit 2019 diễn ra với chủ đề Chủ trương và chương trình hành động của Việt Nam.
Chủ động tham gia cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phiên diễn đàn cấp cao tập trung giới thiệu về quá trình xây dựng và những nội dung cơ bản.
Của nghị quyết của Bộ Chính trị về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư và các báo cáo chính xoay quanh các vấn đề về.
Quốc gia cách mạng công nghiệp 4.0 của Việt Nam về chuyển đổi số quốc gia.
Hướng tới nền kinh tế số và xã hội số.
Bên cạnh phiên toàn thể cấp cao, diễn đàn còn có chuỗi hội thảo chuyên đề gồm.
Ngân hàng thông minh, thành phố thông minh, sản xuất thông minh, năng lượng thông minh.
Và chuyên đề kinh tế số.